Vườn quốc gia Bù Gia Mập nằm ở phía bắc của tỉnh Bình Phước, phía đông đông bắc giáp với tỉnh Đắk Nông.
Phía Tây Tây Bắc giáp với Vương quốc Campuchia.
Với diện tích gần 26.000 ha, vườn quốc gia Bù Gia Mập là khu rừng đặc dụng duy nhất.
Đại diện cho khu vực ưu tiên đồi dốc ở phía tây của dãy Nam Trường Sơn.
Đồng thời là vùng sinh thái nổi tiếng trên toàn cầu về các loài thú lớn sinh sống trong sinh cảnh còn nguyên vẹn.
Thời gian qua, đông đảo du khách đã tìm về nơi đây để tham quan và khám phá.
Theo số liệu mới nhất, hiện có 1.117 loài thực vật, 437 loài động vật.
Trong đó có 59 loài được ghi trong sách đỏ Việt Nam và thế giới.
Bên cạnh đó còn có 246 loài chim và 86 loài bò sát lưỡng cư đang sinh sống ở vườn quốc gia Bù Gia Mập.
Hiện nay, vườn quốc gia Bù Gia Mập đang được bảo vệ nghiêm ngặt bởi lực lượng kiểm lâm.
Cán bộ chiến sĩ bốn đồn biên phòng cùng với 600 hộ đồng bào dân tộc thiểu số ở trong vùng.
Mặc dù đến cuối năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước mới có quyết định thành lập Trung tâm Cứu hộ Bảo tồn và Phát triển Sinh vật.
Song công tác cứu hộ này đã được vườn linh động triển khai từ năm 2014.
Trong thời gian qua, trung tâm này đã tiếp nhận chăm sóc cứu chữa và tái thả số lượng lớn các loài động vật hoang dã được phát hiện hoặc do các ngành chức năng chuyển đến.
Từ năm 2013 đến nay thì đã có 3 cá thể vượn con được sinh ra trong cái điều kiện nuôi cứu hộ và chúng tôi đã tái thả được một gia đình vượn.
Nếu như năm 2015, vườn quốc gia Bù Gia Mập mới chỉ có 2 tuyến du lịch được mở, thì nay đã có tới 6 tuyến gồm vườn giếng trời, thác Đắc Bô, thác Đắc Ca, thác Lưu Ly.
Làng dân tộc Stiêng, khu du lịch sinh thái vườn quốc gia, văn hóa ẩm thực người Mơ Nông, Bù Gia Mập.
Trong hành trình khám phá, du khách được hòa mình vào những dòng thác, con suối mát lạnh, thưởng thức những món ăn truyền thống của người dân địa phương, những trải nghiệm thú vị của không gian núi rừng.